Tại Hà Nội, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam tổ chức lễ kỷ niệm 75 năm.
Ngày truyền thống và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã tới dự và phát biểu tại lễ kỷ niệm.
Trong suốt 75 năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam luôn bám sát đường lối cách mạng.
Nhiệm vụ xây dựng quân đội, tích cực chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước và chủ trương.
Giải pháp xây dựng quân đội vững mạnh về chính trị, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân.
Góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân lập nên những chiến công trói lọi trong lịch sử đấu tranh giành giải phóng dân tộc.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng chúc mừng những thành tích.
Sự trưởng thành lớn mạnh của Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.